Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua khi một số cơ sở tại địa bàn thành phố Hà Nội được lựa chọn.
Để triển khai các khu cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thì rất nhiều người dân sống ở xung quanh các địa điểm này đã cảm thấy bất an và lo lắng.
Vâng, thế nhưng những nỗi lo lắng, bất an ấy thì đã nhanh chóng xóa tan khi có sự xuất hiện của các chiến sĩ công an tại cơ sở.
Từ sự an tâm tin tưởng thì mỗi người dân bây giờ trở thành một chiến sĩ chung tay cùng với chính phủ, cộng đồng.
Đẩy lùi dịch bệnh covid 19.
Gia đình ông Vương Ngọc Tiến, trú tại tập thể cơ khí số 5, phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm.
Chỉ cách khu trường Cao đẳng nghề Công nghệ cao Hà Nội, nơi đang tiếp nhận 680 công dân đến cách ly, một bức tường rào.
Ngay từ thời điểm có những chuyến xe đầu tiên đưa công dân về đây cách ly, ông và những người dân tại đây không hoang mang hay lo lắng.
Bà con ở đây thì cũng cảm thấy rất là bình thường thôi, cũng không có gì là cảm thấy là ghê gớm là mình sắp sửa gần một cái gì đó.
Nó ghê gớm lắm, bởi vì là cái công tác này đã được quán triệt nói rồi, chuẩn bị chu đáo rồi.
Cho nên là những cái lúc mà có xe mà của những chuyên dụng chở những người cách ly đi vào đây chẳng hạn.
Mọi người dân ở đây là tự mình phòng chống bằng cách mình đeo khẩu trang, mình xoa tay, rửa tay.
Nói chung là rất là chu đáo, không có gì cả.
Theo dõi về các Bộ Y tế thông tin thì số người mắc và số người nhiễm là đều là rất.
cách khu cách ly tập thể cơ khí số năm phường tây mỗ quận nam tử liêm
Tập trung 200 m, quán internet của gia đình anh Trịnh Văn Thưởng đã chấp hành yêu cầu dừng hoạt động.
Từ sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an cơ sở.
Anh Thưởng nhận thấy việc này là rất cần thiết trong công tác phòng dịch.
Cách đây khoảng khu dịch ở đây khoảng 200 m đến 300 m nhưng mà dân ở đây thì người ta vẫn sống, vẫn sinh hoạt bình thường.
Theo chỉ thị của trên nhà nước xuống ấy, thì là các quán xá hay là cái gì ở đây là theo chỉ đạo ấy.
Mình phòng dịch thì mình vẫn quán các thứ là đóng cửa, đấy là theo chỉ đạo của cấp trên xuống.
Ngay từ thời điểm nhận được thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Với các điểm cách ly tập trung, lực lượng công an tại các địa bàn đã triển khai hàng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó, làm tốt công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản và đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền đối với nhân dân quanh khu vực điểm cách ly tập trung.
Ngay từ khi nhận được chủ trương của thành phố thì chúng tôi đã quán triệt đến 100.
Cán bộ chiến sĩ và đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực.
Tất cả các đồng chí đã xuống từng nhà dân và gặp gỡ, vận động tuyên truyền, phối hợp cùng các đồng chí.
Bí thư chi bộ, tổ trưởng dân phố để tuyên truyền vận động người dân hiểu về công tác phòng chống dịch.
Và đặc biệt là khu vực cách ly tập trung này, các lực lượng cũng đã đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không để ảnh hưởng đến bà con xung quanh.
Do vậy là nhân dân cũng rất là tin tưởng và ủng hộ lực lượng chức năng trong quá trình làm nhiệm vụ.
Người dân sống tại các khu vực có điểm cách ly như thế này đang hoàn toàn yên tâm và tin tưởng.
Để có được kết quả đó, đó là sự vào cuộc nỗ lực của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của các chiến sĩ cảnh sát vực tại cơ.
Sở. Alo, chú Sĩ à? Alo, vâng cháu đây cô ơi. Cô là Liên ở nhà A2BT1 đây. Hiện nay ấy, cô thấy coi như là mọi người đang dọn dẹp cái chỗ mà ký túc xá Mỹ Đình này ở sát ngay nhà cô đấy. Thì mọi người để đưa người cách ly về đấy thì theo cháu có vấn đề gì không? Có làm sao không? À vâng.

Cái này toàn bộ cái công tác phòng ngừa thì đã được ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid đã làm dọn dẹp vệ sinh các thứ hết rồi.
Mọi người không phải lo ngại về vấn đề lây nhiễm bệnh đâu ạ.
Tại khu nhà ở sinh viên Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm.
Những ngày vừa qua, hàng trăm sinh viên đang sinh sống tại đây đã gấp rút khẩn trương thu dọn đồ đạc.
Để nhường phòng ở cho người thuộc diện cách ly tập trung vì dịch COVID-19.
Mọi công tác chuẩn bị đón tiếp công dân vào đây cách ly đã sẵn sàng.
Trong đó có sự ủng hộ của chính các hộ dân sinh sống gần khu vực này.
Gia đình bà Phạm Thị Liên nằm sát cạnh khu ký túc xá này đã hoàn toàn yên tâm và chủ động các biện pháp phòng chống dịch.
Thì bản thân tôi thì cũng là thực sự là rất là lo lắng vì là có nhà có cháu nhỏ.
Tôi và chồng tôi đều người già có bệnh nền từ hơn 60 tuổi trở lên.
Thế nhưng mà sau khi tôi đã điện thoại cho đồng chí công.
An cảnh sát khu vực chỗ chúng tôi là đồng chí Sĩ thì và được coi như trả lời và coi như đồng chí giải thích.
Coi như tôi cũng thấy là yên tâm, cho nên là gia đình chúng tôi vẫn ở lại đây chứ không chuyển đi đây nào cả.
Nói thật là lúc đầu nghe là có khu cách ly về đây thì mình là một người dân sống ở đây thì mình cũng cảm thấy lo lắng.
Nhưng mà sau khi mà thấy chính quyền địa phương đến đây làm việc và cũng thấy là khử khuẩn rồi làm đủ mọi công tác.
Vệ sinh an toàn.
Mình cảm thấy mình cũng yên tâm.
Để cho nhân dân không hoang mang cũng như đặc biệt để người ta hiểu được mục đích cách ly.
Bởi vì mục đích cách ly này thì là những người là không phải là những người có bệnh.
Những người đi qua các vùng dịch có thể có nguy cơ để đưa đi để theo dõi.
Cho nên là phải giải thích rõ để cho nhân dân hiểu được việc đó.
Chứ có nhiều nhân dân là cũng hoang mang là như người có bệnh.
Và đến nay thì mọi cái thì cũng không có rất dư luận rất là tốt, ủng hộ cái chủ trương lớn của thành phố.
hiện nay cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín

Đang ở giai đoạn quan trọng.
Theo đó, cùng với sự quyết liệt từ chính phủ, hệ thống chính trị và các ban ngành chức năng.
Thì mỗi người dân, mỗi gia đình cần là một chiến sĩ, một pháo đài.
Theo tinh thần chống dịch như chống giặc.
Khi chúng ta cùng hiệp đồng tác chiến, dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Tôi là người dân sống ở ngay khu vực cách ly đây.
Nhưng mà khi nghe các cán bộ mà phổ biến thì tôi thấy là tôi cảm thấy rất là yên tâm.
Dân cư ở đây là người ta rất tin tưởng.
Khi đầu được thông báo có người đến cách ly thì rất là hoang mang.
Nhưng mà sau khi được các anh công an tuyên truyền thì cảm thấy rất là yên tâm.
Tôi cũng đánh giá cao cái sự mà nhiệt tình của bên ngành công an.
Đảm bảo cho người dân không có sự xáo trộn gì.
Người dân cảm tưởng thì người ta sẽ cảm thấy vững vàng, an toàn trong cái đợt này.
Thưa quý vị, những ngày qua thì tình trạng xâm nhập mặn.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có tỉnh Vĩnh Long khá phức tạp.
Gây ra nhiều khó khăn.
Trong sinh hoạt và sản xuất của người dân nhằm chia sẻ, đồng hành với người dân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tổ chức nhiều chuyến xe cấp nước sạch miễn phí tại các khu vực bị xâm nhập mặn.
Đồng Phú và Bình Hòa Phước là hai trong những xã nằm trên Cù Lao An Bình.
Thuộc huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long có nhiều thế mạnh về phát triển cây trồng ăn trái.
Do vậy, nhu cầu nguồn nước ngọt để tưới tiêu là rất cần thiết.
Tuy nhiên trong thời gian qua, tình trạng nước bị nhiễm mặn đã ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là tưới tiêu cho các vườn cây ăn trái.
Để chia sẻ, giảm bớt những khó khăn với người dân nơi đây, ngoài việc ứng trực chiến đấu.
Tại cơ quan phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã vận động cán bộ chiến sĩ làm thêm ngày nghỉ, giờ nghỉ.
Và dùng các xe chữa cháy chuyên dụng mang nước sạch cấp miễn phí cho người dân.
Ngay từ sáng sớm đã có rất nhiều người dân mang những thùng can nhựa đến lấy nước.
Tại hai điểm cầu Mương và cầu Nam Bạch thuộc xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ.
Giờ thì cây cối không có tưới được, tại vì nếu mình tưới lên thì nó hư cây.
Bữa nay nhờ của mấy chú công an phòng cháy chữa cháy cho nước.
Để về tiêu dùng nữa. Chứ từ hôm nay mua nước bình xài không rồi nó cũng tốn tiền.
Mà lại không kém chất lượng nữa, tại vùng đây bị nhiễm mặn nhiều quá.
Được sự chỉ đạo của ban giám đốc, ban lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long thì chúng tôi hôm nay thực hiện cái kế hoạch.
Cung cấp nước sạch cho người dân bị nhiễm mặn ở hai xã Đồng Phú và Bình Hòa Phước.
Thì qua cái công việc này thì chúng tôi thấy rất là tự hào và phấn khởi.
Khi góp một phần nhỏ nhoi công sức của mình để giúp đỡ người dân vượt qua được cái giai đoạn nhiễm mặn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chia sẻ một phần những khó khăn trước mắt, sát cánh cùng người dân.
Chống chọi với những diễn biến khắc nghiệt của đợt xâm nhập mặn hiện nay.
Đồng thời, với những việc làm thiết thực này đã thể hiện được tinh thần trách nhiệm.
Của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Chương trình tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Vừa bắt giữ nghi phạm sát hại nữ sinh 15 tuổi tại nhà riêng ở xã Kiến Quốc, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng được xác định là Nguyễn Sĩ Thắng, trú tại huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 25 tháng 3, nạn nhân được phát hiện bất tỉnh trong nhà với nhiều vết thương trên cơ thể.
Và tử vong tại bệnh viện.
Tại cơ quan điều tra, Thắng khai nhận sau khi gây án đã chạy về đầm nuôi cá của gia đình ngủ.
Sau đó bỏ trốn, được gia đình vận động, đối tượng đã ra đầu thú.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến việc là sự việc là do đối tượng đã lên cơn ngáo đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 đối tượng có hành vi tổ chức.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo tài liệu điều tra vào năm 2013, đối tượng Lê Thị Khánh sau khi xuất khẩu lao động sang Macau.
Thì có quen biết với một số người Việt Nam và được họ cho số điện thoại của đối tượng Vũ Thị Liễu.
Đến năm 2017, Khánh có liên hệ và nhờ Liễu chở mình từ cửa khẩu Chi Ma, tỉnh Lạng Sơn.
Để vượt biên sang Trung Quốc lao động trái phép.
Sau đó Khánh và Liễu thỏa thuận khi nào có người muốn vượt biên để đi lao động trái phép.
Thì Khánh sẽ thông báo cho Liễu số người và thời gian để Liễu chở khách.
Với mức phí là 100.000 đồng một người.
Tiếp đó khi Trần Thị Thu Hằng về thăm quê thì gặp Khánh nên đã nhờ Khánh đưa chồng và con trai vượt biên.
Nhưng sau đó chồng và con trai bị bắt tại Trung Quốc rồi bị trả về Việt Nam.
Khánh khai nhận đã đưa nhiều người vượt biên lao động trái phép.
Và thu lợi bất chính từ 6 triệu đến 7,5 triệu đồng trên mỗi người.
Không có nghề nghiệp ổn định, tự nhận là công tác tại Đài Phát thanh và Truyền hình thành phố Hải Phòng.
Có nhiều mối quan hệ quen biết.
Đối tượng Bùi Văn Định sinh năm 1960, trú tại xã Văn Phong, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đã lừa đảo của người dân trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An hàng trăm triệu đồng.
Trước đó, Công an tp Vinh tiếp nhận đơn tố giác của công dân.
Tố cáo một người đàn ông tên là Định, trú tại thành phố Hải Phòng, lừa đảo xin việc vào ngành công an với số tiền 300 triệu đồng.
Sau một thời gian điều tra xác minh, công an tp Vinh xác định đối tượng là Bùi Văn Định.
Để tạo lòng tin cho nạn nhân, Định thường thuê các loại xe ô tô đắt tiền di chuyển từ Hải Phòng vào Vinh để thực hiện hành vi lừa đảo.
Ngày 19 tháng 3, Công an tp Vinh phối hợp với các đơn vị liên quan bắt Bùi Văn Định khi đang trên đường vào thành phố Vinh để tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình, đồng thời giao nộp số tiền chiếm đoạt được cho cơ quan chức năng để khắc phục hậu quả.
Hiện Công an thành phố Vinh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Văn Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Thanh Trúc xin chào biên tập viên Nam Hà. Kính thưa quý vị và các bạn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đến đường Triệu Quang Phục điều chỉnh cấm đổ xe từ 6 giờ đến 22 giờ thành cấm xe khách dừng xe và đổ.
Cấm ô tô con và xe tải đổ từ 6 giờ đến 22 giờ.
Tuyến Phó Cơ Điều từ Phạm Hữu Chí đến Nguyễn Chí Thanh điều chỉnh từ cấm đổ xe theo ngày chẵn ngày lẻ thành cấm dừng đổ đối với xe khách.
Cấm đổ xe theo ngày chẵn ngày lẻ đối với ô tô con và xe tải.
Đường Tân Thành đoạn từ đường Đỗ Ngọc Mạnh đến Thuận Kiều điều chỉnh tương tự.
Đường Tân Hưng, đoạn từ Dương Tử Giang đến Thuận Kiều điều chỉnh từ cấm đổ xe thành cấm dừng xe và đổ xe đối với xe khách.
Cấm đổ xe đối với xe ô tô con và xe tải.
Khu vực quận Tân Bình, đường Bào Cát 4, đoạn từ Đồng Đen đến Nguyễn Hồng Đào, tổ chức cấm dừng xe và đổ xe đối với xe khách.
Tuyến này thuộc Ủy ban Nhân dân quận Tân Bình quản lý.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đề nghị quận phối hợp triển khai thực hiện theo phương án nêu trên.
Tiếp theo, đường Ni Sư Quỳnh Liên, đoạn từ đường Thái Thị Nhạn đến đường Bùi Thế Mỹ, tổ chức cấm dừng xe và đổ xe đối với xe khách.
Chiều ngày 30 tháng 3, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ một vụ tai nạn lao động khiến cho một công nhân tử vong.
Theo các nhân chứng, khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, nhóm công nhân đang tháo dỡ biển quảng cáo điện tử trên mái nhà số 701 đường Âu Cơ.
Phường Tân Thạnh, quận Tân Phú thì không may biển quảng cáo đổ sập.
Một công nhân bị phóng điện nằm bất động và tử vong.
Nhân viên điện lực và công an ngay sau đó đã có mặt ngắt điện và khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hôm nay, ngày 30 tháng 3, Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh đã có thông tin chính thức liên quan đến video clip được xem là rò rỉ của Phó Chủ tịch Lê Thanh Liêm bị tung lên YouTube.
Từ ngày 29 tháng 3 đến nay, trên kênh YouTube lan truyền một clip trả lời phỏng vấn dài hơn 2,5 phút của Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Thanh Liêm về tình hình phòng chống dịch Covid-19.
Cuối clip có đoạn Phó Chủ tịch thông tin có 43.000 ca nhiễm và hơn 1.000 người tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định những thông tin về ca nhiễm và số người chết ở Việt Nam trong đoạn clip trên là hoàn toàn bịa đặt.
Đoạn clip tung lên YouTube đã được cắt ghép chỉnh sửa.
Cũng trong chiều nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi trao đổi thông tin với báo chí về dịch bệnh Covid-19.
Tại buổi làm việc, đồng chí Bí thư Thành ủy yêu cầu các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục cập nhật đưa tin về tình hình diễn biến dịch bệnh.
Tuyên truyền đến người dân thành phố hạn chế đi ra ngoài và không tụ tập đông người.
Hiện thành phố đã sẵn sàng những phương án kịch bản để đối phó với dịch trong thời gian tới.
Sáng nay, Công an quận Tân Phú, Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố quyết định xử phạt đối tượng tung tin Thành phố Hồ Chí Minh bị phong tỏa vì Covid-19.
Nam thanh niên bị xử phạt sinh năm 2000, ngụ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, làm nghề lái xe cho một hãng vận tải trên địa bàn.
Trước đó, ngày 26 tháng 3, đối tượng này chia sẻ lại thông tin từ một tài khoản xã hội khác về thông tin tp Hcm sẽ bị phong tỏa trong vài ngày tới.
Tuy nhiên, thanh niên này không kiểm chứng nguồn tin gây hoang mang dư luận.
Công an phường Hiệp Phú xác định đối tượng này vi phạm điểm A khoảng 3 điều 64 Nghị định 174 về lĩnh vực công nghệ thông tin.
Bưu chính viễn thông và tần số vô tuyến điện, mức xử phạt là 10 triệu đồng.
Đây là một trong 18 chủ tài khoản lan truyền thông tin sai sự thật về phong tỏa thành phố đã được Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với Công an thành phố xử lý theo quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tỉnh về việc đẩy mạnh phong trào công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những ngày qua, hàng loạt hàng quán, cơ sở kinh doanh có điều kiện ở đồng bằng sông Cửu Long.
Đã đồng loạt đóng cửa, tạm dừng hoạt động nhằm hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
19 giờ, nhóm phóng viên chúng tôi có mặt trên đường Ninh Bình, phường 2, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Khác hẳn với không khí nhộn nhịp thường ngày, hôm nay tất cả các quán xá trên tuyến đường này đều đã đóng cửa hoặc tạm dừng hoạt động.
Những bản thông báo đóng cửa được treo ở khắp nơi, từ các quán cà phê, quán nhậu đến các quán karaoke.
Tất cả các cơ sở kinh doanh ở đây đều chấp hành nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để phòng ngừa sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Cái chỉ thị này nó cũng hiệu quả và thấy cũng làm gì thì nó cũng tốt.
Nhưng mà trước khi ngày hôm qua tôi đã nhận giấy mà đóng cửa thì tôi cũng đã trước mấy ngày đó cũng đã đóng cửa rồi.
Cũng đã cho nhân viên về quê để mà nghỉ ngơi nhưng mà tránh cái dịch bệnh này luôn.
Rồi cũng hạn chế tiếp xúc với người ngoài.
Ở đây là cũng đóng cửa quán luôn, không có hoạt động nữa.
Để cho bảo vệ cộng đồng không tụ tập lên, lỡ trường hợp xảy ra dịch bệnh gì đó.
Thành phố rất là nguy hiểm và ảnh hưởng sức khỏe người dân rất là nhiều.
Thiệt hại kinh tế nó còn lớn hơn cho một cái doanh nghiệp nữa.
Thà em là doanh nghiệp, em chịu thiệt hại đầu tiên, em đi tiên phong.
Để cho tất cả những người noi gương làm sao mà là cho tốt nhất cho người dân mình.
Không chỉ riêng phường 2 thành phố Bạc Liêu mà ở tất cả các địa phương trong tỉnh Bạc Liêu.
Đều chấp hành tốt chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, lực lượng công an đã cùng với các ban ngành đoàn thể.
Đồng loạt ra quân tuyên truyền vận động các cơ sở cửa hàng nghiêm túc thực hiện.
Đồng thời cho các cơ sở kinh doanh ký cam kết tạm ngưng hoạt động để phòng chống dịch bệnh Covid-19 đạt hiệu quả cao nhất.
Lực lượng công an, đặc biệt là cảnh sát khu vực, thường xuyên xuống địa bàn nắm chặt tình hình.
Kịp thời giải tán những điểm tụ tập đông người, nhắc nhở người dân nêu cao ý thức.
Để cùng với nhân dân cả nước chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19. Triển khai thực hiện thông báo đến tất cả các cơ sở kinh doanh mà được quy định là nằm trong cái diện tạm dừng hoặc là hạn chế thì mình đã triển khai.
Tất cả các cơ sở cam kết đó thì qua cái triển khai thực hiện thì các cơ sở nhìn chung là thực hiện khá tốt. Thì tuy nhiên thì cũng còn một số cái cơ sở là người ta chưa có nhận thức đầy đủ về cái dịch bệnh, thì mình đã qua tiếp tục mình tuyên truyền thì họ cũng đã chấp hành rất là tốt. Đó. Thì cơ bản là trên địa bàn thì tất cả các cơ sở nằm trong diện tạm dừng thì đều đã thực hiện chấp hành rất là tốt và không còn cơ sở nào hoạt động. Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 như hiện nay.
Người dân Bạc Liêu đã và đang cùng với lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của các ngành chức năng.
Chủ động trong công tác phòng ngừa và kiên quyết đẩy lùi dịch bệnh Covid 19.
Phần cuối của bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay sẽ là chiến công.
Của các lực lượng chức năng tỉnh Tây Ninh trong việc khám phá nhiều đường dây buôn lậu thuốc lá qua biên giới.
Chỉ trong một đêm gần đây, tại khu vực đường mòn điểm cảnh giới Nam Hiệp Thành, Tà Beng.
Thuộc huyện Bến Cầu, Tây Ninh, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Mộc Bài.
Tổ chức mật phục bắt giữ 4 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới.
Thu giữ tăng vật gần 5 bao thuốc lá ngoại. Đối tượng vứt bỏ tăng vật chạy thoát.
Cửa khẩu Mộc Bài có tuyến đường biên giới gần 20 km với nhiều đường mòn lối mở.
Các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng đêm tối tìm cách không chỉ trốn qua biên giới trái phép.
Mà còn dùng nhiều thủ đoạn tinh vi, ngụy trang che giấu cho người cảnh giới.
Để vận chuyển hàng lậu, chủ yếu là thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ba lực lượng đã phối hợp là tăng thêm 15 điểm chốt.
Nâng lên là toàn tuyến biên giới của đồn quản lý là 22 điểm chốt.
Đảm bảo là quản lý bảo vệ biên giới khép kín về không gian và thời gian.
Ngăn chặn triệt để cái hiện tượng người dân xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Đặc biệt thời gian gần đây lợi dụng việc khang hiếm tăng giá đối với các dụng cụ vật dụng y tế.
Các đối tượng đã tìm mọi cách vận chuyển mặt hàng này từ Việt Nam qua Campuchia với số lượng lớn.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ nhiều vụ việc vi phạm.
Các lực lượng chức năng gồm bộ đội biên phòng, công an, quân sự tăng cường lực lượng chốt chặn.
Tại các điểm cảnh giới dọc đường biên giới.
Tuần tra 24 trên 24, ngăn chặn triệt để hành vi người vượt qua biên giới trái phép.
Tình trạng vận chuyển hàng lậu qua biên giới, đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Cũng như phòng ngừa ngăn chặn dịch bệnh một cách hiệu quả. Đây là vào trong mùa khô thì địa hình tương đối bằng phẳng, người dân đi qua lại thì.
Việc tăng cường công tác tuần tra kiểm soát của các lực lượng chức năng kết hợp công tác tuyên truyền.
Giúp người dân nâng cao nhận thức, phối hợp cùng ngành chức năng trong phòng ngừa dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng, kịp thời tố giác ngăn chặn những hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó có hành vi buôn lậu thuốc lá và các mặt hàng dụng cụ y tế.
Bước đầu đã đem lại hiệu quả cao nơi tuyến đầu Tổ quốc.